Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm, tuyên phạt Nguyễn Minh Tý, ngụ tại huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Và Lê Thanh Sang ngụ tại thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang, tổng cộng là 3 năm tù về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Theo cáo trạng, Sang và Tý được hai người đàn ông thuê đưa người vượt biên trái phép.
Vào khoảng 22 h ngày 16 tháng 4, Tý chạy xe ô tô đến điểm hẹn tại phường Pháo Đài, thành phố Hà Tiên.
Giao bốn người Trung Quốc cho Sang, sau đó Sang đưa họ xuống xuồng máy chạy qua Campuchia.
Cùng lúc đó, lực lượng tuần tra đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hà Tiên phát hiện Tý có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành bắt giữ.
Và Tý đã khai nhận hành vi đưa người xuất cảnh trái phép.
Sau khi đưa chót lọt 4 người Trung Quốc sang Campuchia, khi trở về, Sang đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Kiên Giang bắt giữ.
Vốn từng là quân nhân, một bị cáo đã lấy danh nghĩa.
Nghề nghiệp của mình để đưa ra nhiều thông tin gian dối nhằm chiếm đoạt tiền nhờ chạy việc của các bị hại.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo Lê Xuân Diện, 50 tuổi.
Trú tại An Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, 15 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Diện từng là quân nhân công tác tại vùng 3 Hải quân.
Trong thời gian tại ngũ, Diện cho biết mình có nhiều mối quan hệ với quân đội, cán bộ cao cấp.
Có khả năng đưa chiến sĩ thực hiện nghĩa vụ quân sự đi học để chuyển lên quân nhân chuyên nghiệp.
Hoặc là chạy việc vào cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Từ năm 2016 đến ngày bị phát hiện, Diện đã lừa được 5 bị hại, chiếm đoạt số tiền 5 tỷ đồng.
Sau khi lừa đảo thành công, Diện bán nhà, đổi số điện thoại, bỏ trốn và bị truy nã.
Đến tháng 5 năm 2021 thì bị công an thành phố bắt giữ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk.
Triệt phá thành công một đường dây chuyên tuồn ma túy từ tỉnh Bình Dương lên Đắk Lắk tiêu thụ.
Bắt giữ 5 đối tượng gồm Nguyễn Trọng Sơn, Trần Anh Núi, Trần Văn Vàng, Lý Văn Trung.
Cùng chú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc và Lê Văn Sơn chú tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Do có quen biết từ trước nên vào năm 2021, khi biết Lê Văn Sơn bán ma túy đá.
Nguyễn Trọng Sơn đã mua về bán lại kiếm lời.
Tháng 8 năm 2021, Nguyễn Trọng Sơn đã thuê một căn nhà ở xã Quảng Hiệp, huyện Cư Mờ Ga để hoạt động mua bán ma túy.
Đến tối ngày 6 tháng 10 năm 2021, khi đang bán và tổ chức cho một số đối tượng trên địa bàn sử dụng ma túy.
Thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Điều tra mở rộng vụ án đến ngày 16 tháng 3 năm 2022 tại phường Bình Hòa, thành phố Thuận An.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an tỉnh Bình Dương.
Đã bắt giữ thành công đối tượng cầm đầu Lê.

Bước đầu công an xác định hai đối tượng Sơn đã ba lần giao dịch mua ma túy khoảng 400 gram.
Với số tiền là hơn 120 triệu đồng.
Sát phạt nhau dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền, 22 đối tượng đã bị công an huyện Thuận Thành.
Tỉnh Bắc Ninh ra quyết định tạm giữ hình sự về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 22 tháng 4, tại nhà Trần Đăng Hùng ở xã Hoài Thượng, huyện Thuận Thành.
Công an huyện Thuận Thành đã bắt quả tang 27 đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức sóc đĩa.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ gần 300 triệu đồng và nhiều tăng vật có liên quan.
Để tránh bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ, Hùng thường chọn nhiều địa điểm khác nhau.
Rồi gọi các con bạc ở những địa bàn lân cận đến sát phạt.
Trong số 22 đối tượng bị tạm giữ có nhiều đối tượng đánh bạc chuyên nghiệp, có tiền án tiền sự về tội đánh bạc.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Vào sáng ngày 23 tháng 4.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tiến hành tổ chức thực nghiệm điều tra vụ án giết người do mâu thuẫn.
Trong lúc nhậu xảy ra tại khu vực ấp Phú An, xã An Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, vào chiều tối ngày 26 tháng 2.
Vi Văn Khanh mời nạn nhân về nhà Khanh để nhậu.
Trong lúc nhậu thì xảy ra mâu thuẫn, Khanh đã nhặt cục đá mài dao đánh liên tục vào đầu và mặt.
Khiến nạn nhân tử vong rồi vào trong nhà ngủ.
Đến sáng ngày 27 tháng 2, Khanh thức dậy.
Kéo thi thể nạn nhân ra vườn nhà sau.
Lúc này người dân trong xóm phát hiện nên đã báo tin cho người thân của nạn nhân.
Đồng thời trình báo cơ quan công an.
Vi Văn Khanh đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Vi Văn Khanh về tội giết người.
Từng có hai tiền án về ma túy, sau khi chấp hành án phạt 18 năm tù.
Nguyễn Thị Hợi trú tại phường Cửa Nam thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Lại tiếp tục móc nối với các đối tượng người Lào để tìm mua ma túy.
Sau đó về bán cho các con nghiện trên địa bàn tp Vinh.
Đối tượng vừa bị công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An bắt giữ, thu giữ 2 kg ma túy đá.
Nhận định Nguyễn Thị Hợi là đối tượng tinh vi và xảo quyệt.
Công an tp Vinh đã phân công nhiều mũi trinh sát mật phục theo dõi mọi di biến động của đối tượng.
Vào sáng ngày 22 tháng 4, khi Hợi đang di chuyển đến khu vực thuộc khối Tân Hòa.
Phường Hà Huy Tập, thành phố Vinh.
Xác định đối tượng đang mang theo ma túy.
Các tổ công tác đã lập tức áp sát, khống chế và bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 2 kg ma túy đá được ngụy trang trong túi hoa quả.
Hợi khai nhận đã tự điều khiển xe ô tô cá nhân lên khu vực biên giới.
Thuộc xã Thanh Thủy, huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An để mua ma túy.
Sau đó đem về cất giấu tại nhà riêng.
Khi có khách đặt mua sẽ ngụy trang ma túy trong các thùng thực phẩm.
Hoặc là hoa quả hòng qua mắt lực lượng chức năng.
Thưa quý vị, trong những năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an luôn đặt ra mục tiêu kéo giảm số vụ phạm tội.
Điều này vô cùng có ý nghĩa khi có hàng nghìn gia đình dòng họ không có người phạm tội.
Và hàng nghìn gia đình khác không bị tội phạm xâm hại.
Đồng thời cũng tiết kiệm kinh phí công sức rất lớn cho các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Để đạt được mục tiêu này, lực lượng công an các cấp đã làm tốt công tác nắm tình hình.
Đối tượng, đề ra các biện pháp phương án phòng ngừa.
Đấu tranh mạnh với các loại tội phạm.
Sau đây là ghi nhận tại công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Một trong những địa phương đã thực hiện kéo giảm 7% tỷ lệ tội phạm hình sự trong năm 2022.
Qua công tác nắm tình hình, nhận định thời gian gần đây.
Nhiều người dân không có công an việc làm đã hình thành các tụ điểm đánh bạc.
Gây ảnh hưởng tới tình hình an ninh trật tự.
Đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy công an huyện Đại Từ.
Đã tập trung lực lượng đấu tranh triệt xóa.
Chỉ trong một thời gian ngắn, 11 điểm cờ bạc bị phát hiện.
Khởi tố điều tra 7 vụ, 31 đối tượng.
Sự chủ động quyết liệt đã góp phần kéo giảm những vấn đề an ninh trật tự mới nổi lên trên địa bàn.
Các đối tượng thường xuyên chọn những cái địa bàn.
Là vùng đồi núi, khó khăn trong quá trình phát hiện bắt quả tang.
Cũng như là tiếp cận các đối tượng.
Thì thứ nhất là các đối tượng thì.
Luôn có người canh gác cảnh giới, hoạt động là về đêm.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Trước khi thực hiện việc bắt giữ đối tượng trong hoạt động đánh bạc.
Thì tổ công tác đã phải lập kế hoạch phân công lực lượng trinh sát.
Cũng như là lập kế hoạch cụ thể để có các phương án dự phòng.
Để đảm bảo việc bắt giữ đối tượng hiệu quả cao nhất.
Bên cạnh công tác điều tra khám phá.
Công an huyện Đại Từ xác định công tác phòng ngừa mới là giải pháp trọng tâm.
Đầu tháng 10 năm 2021, dưới sự tham mưu của công an huyện.
Ubnd huyện Đại Từ tỉnh Thái Nguyên đã triển khai mô hình camera an ninh giám sát.
Đảm bảo an ninh trật tự trên quy mô toàn huyện.
Với nguồn kinh phí xã hội hóa theo quy định của pháp luật.
Hình ảnh thu được từ camera giám sát được truyền về trung tâm điều hành.
Đặt tại công an huyện đã giúp lực lượng công an kịp thời phát hiện.
Các hành vi vi phạm pháp luật, trật tự.
An toàn giao thông, trật tự công cộng và phục vụ công tác điều tra.
Truy xét các vụ việc, vụ án.
Tội phạm về trật tự xã hội giảm 7%, tỷ lệ điều tra khám phá án chung đạt.
95%. Từ ngày công an tổ chức lắp cái camera an ninh cho khu vực dân phố hoặc dọc cái con đường này.
Thì tôi thấy cảm thấy là cái công tác trật tự an ninh nó rất là tốt.
Bởi vì cái thứ nhất là cái taxi, xe taxi các cái là đỗ đỗ này.
Rồi bà con chấp hành các luật lệ giao thông.
Đi trên vỉa hè tất cả mọi cái là cũng rất là đảm bảo.
Cái thứ ba nhất là cái công tác trật tự an ninh về vấn đề ngăn chặn được trộm cắp.
Và cái vấn đề này tôi thấy là mọi người đều là cảm giác thấy là an tâm hơn.
Là cái công tác an ninh ở khu vực này cảm giác thấy nó tốt hơn mà chấp hành nghiêm hơn.
Tin tưởng vào các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Nhân dân trên địa bàn cũng tích cực cung cấp tin báo tố giác tội phạm.
Tỷ lệ giải quyết tin báo tố giác tội phạm của công an huyện Đại Từ đạt 92.
Vượt 2% so với chỉ tiêu được giao.
Công an huyện đã tham mưu cho ban chỉ đạo.
Triển khai các kế hoạch, các chương trình của giám đốc công an tỉnh.
Đến cái công tác phòng chống tội phạm.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn huyện.
Thì trong cái triển khai thì chúng tôi cũng được sự ủng hộ của tất cả các cái ban ngành đoàn thể.
Trên địa bàn huyện, đặc biệt là người dân trên địa bàn huyện.
Ủng hộ những cái chủ trương cũng như cái biện pháp.
Những cái giải pháp trong công tác phòng chống tội phạm trên địa bàn huyện.
Với những cố gắng nỗ lực của công an toàn huyện Đại Từ.
Cùng sự phối hợp, huy động cả hệ thống chính trị và sự tham gia của các tầng lớp nhân dân.
Đã từng bước nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh với các loại tội phạm.
Qua đó góp phần ngăn chặn, đẩy lùi và kéo giảm tội phạm, giữ vững bình yên.